Cục đã cấp 4.266 giấy xác nhận đăng ký xuất bản, tăng 1,8% so với năm 2017, 35 giấy phép xuất bản tài liệu không kinh doanh, tăng 16,7% so với năm 2017. Năm 2018, toàn ngành sách đã có gần 32.000 cuốn sách mới với hơn 390 triệu bản, tăng 20,6% so với năm 2017.
Và đây cũng là năm mà hoạt động ứng dụng công nghệ thông tin và quản lý xuất bản mang lại hiệu quả mạnh mẽ.
Theo trang ASEAN Post, hàng loạt vụ tấn công mạng diễn ra ở Đông Nam Á trong thời gian gần đây.
Đã gióng lên hồi chuông báo động về vấn đề an ninh mạng tại khu vực này.
Với lượng người sử dụng internet tăng nhanh hàng năm.
ASEAN đang trở thành một trong những mục tiêu tấn công mạng của các nhóm khủng bố thế giới.
Tuy nhiên, ASEAN vẫn chưa đầu tư thích đáng cho lĩnh vực an ninh mạng.
Dù các quốc gia tại khu vực này có mức tăng trưởng cao.
Thống kê cho thấy ASEAN chỉ dành khoảng 1,9 tỷ USD vào năm 2000.
Tương đương với 0,06% GDP của khu vực cho việc bảo vệ an ninh mạng.
Trong khi đó, mức tăng ngân sách cần thiết cho lĩnh vực này.
Cần chiếm khoảng từ 0,35% cho đến 0,61% GDP mới bắt kịp.
Với những quốc gia đầu tư cho an ninh mạng hàng đầu thế giới.
Theo dự báo của Trung tâm Rủi ro Châu Á Thái Bình Dương.
Thế giới sẽ chi phí cho việc bảo vệ an ninh mạng với mức chi dự kiến 2.100 tỷ USD.
Để bảo đảm công tác an ninh mạng hoạt động có hiệu quả.
Chính phủ các nước ASEAN cần phải có chiến lược tổng thể.
Để bảo vệ cơ sở hạ tầng an ninh mạng phù hợp với điều kiện hoàn cảnh.
Ngăn chặn có hiệu quả các đợt tấn công, xâm nhập hệ thống mạng quốc gia từ bên ngoài.
Chính phủ vừa chỉ đạo Ngân hàng Nhà nước Việt Nam trước quý 3 năm 2019.
Phải báo cáo chính phủ phương án cho phép nạp tiền mặt vào ví điện tử.
Không qua tài khoản thanh toán ngân hàng.
Xác định hạn mức số tiền tối đa nạp ví điện tử và giá trị giao dịch hàng tháng.
Bên cạnh đó, Ngân hàng Nhà nước phải yêu cầu các ngân hàng thương mại.
Các tổ chức trung gian thanh toán áp dụng tiêu chuẩn cơ sở QR code.
Để bảo đảm khả năng tương thích giữa các giải pháp thanh toán trên nền QR code.
Ngân hàng Nhà nước cũng phải phối hợp với Bộ Tài chính liệt kê và công khai chi tiết.
Danh mục các giao dịch bắt buộc phải thanh toán qua ngân hàng.
Nghiên cứu đề xuất chính phủ sửa đổi các quy định của pháp luật.
Để khuyến khích thanh toán không dùng tiền mặt đối với các giao dịch về bất động sản.
Động thái này cho thấy chính phủ đang thúc đẩy thanh toán không dùng tiền mặt.
Và chính sách trói buộc các giao dịch phải có tài khoản ngân hàng.
Đến những chính sách trong lĩnh vực viễn thông công nghệ thông tin.
Được đông đảo xã hội và cộng đồng ICT quan tâm.
Như việc Quốc hội thông qua luật an ninh mạng.
Những nội dung cơ bản về bảo vệ an ninh mạng đối với hệ thống thông tin quan trọng.
Về an ninh quốc gia, phòng ngừa xử lý hành vi xâm phạm an ninh mạng.
Triển khai hoạt động bảo vệ an ninh mạng và quy định trách nhiệm.
Của các cơ quan, tổ chức, cá nhân.
Xin mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi điểm lại những sự kiện nổi bật.
Của ngành ICT Việt Nam trong năm 2018 vừa qua.
Ngày 12 tháng 6 năm 2018, Quốc hội đã biểu quyết thông qua luật an ninh mạng.
Với 423 trong tổng số 466 đại biểu có mặt tán thành, tỷ lệ 86.
Năm đại biểu không tán thành, 28 đại biểu không biểu quyết.
Luật gồm 7 chương, 43 điều quy định về hoạt động bảo vệ an ninh quốc gia.
và bảo đảm trật tự an toàn xã hội trên không gian mạng.
trách nhiệm của cơ quan tổ chức cá nhân có liên quan

An ninh mạng được định nghĩa là sự bảo đảm hoạt động trên không gian mạng.
Không gây phương hại đến an ninh quốc gia, trật tự, an toàn xã hội.
Quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Bảo vệ an ninh mạng là phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn.
Xử lý hành vi xâm phạm trong lĩnh vực này.
Luật an ninh mạng bắt đầu có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2019. Việc chuyển đổi mã mạng.

Là 70, 79, 77, 76, 78. Vinaphone mã mạng cũ là 123, 124, 125.
Sẽ chuyển đổi sang mã mạng mới là 83 84 85 81.
việc theo mã mạng cũ là một trăm sáu mươi hai một trăm sáu mươi ba một trăm sáu mươi bốn một trăm sáu mươi năm một trăm sáu mươi sáu một trăm sáu mươi bảy một trăm sáu mươi tám một trăm sáu mươi chín
chuyển đổi sang mã mạng mới là ba mươi hai ba mươi ba ba mươi bốn ba mươi năm ba mươi sáu ba mươi bảy ba mươi tám ba mươi chín
33, 34 35, 36 37, 38 39. Vietnam Mobile từ mã mạng cũ là 186 188.
Chuyển đổi sang mã mạng mới là 5658.
G Mobile từ mã mạng cũ là 199.
Chuyển đổi sang mã mạng mới là 59.
Thời gian bắt đầu chuyển đổi vào 0 giờ 00 phút ngày 15 tháng 9 năm 2018.
Và kết thúc chuyển đổi vào 23 h 59 phút ngày 30 tháng 6 năm 2019.
Theo Bộ Thông tin và Truyền thông, với quy hoạch kho số mới.
Việt Nam sẽ có trên 500 triệu số thuê bao di động 10 số cho liên lạc người với người.
Và khoảng 1 tỷ số thuê bao di động cho liên lạc thiết bị với thiết bị.
Để phát triển Internet vạn vật. Một trong những sự kiện lớn trong năm 2018 có ảnh hưởng đến lĩnh vực ICT là việc xét xử vụ đánh bạc nghìn tỷ lớn nhất.
Đây là đường dây tổ chức đánh bạc trực tuyến với tổ chức tinh vi.
Quy mô hoạt động lớn, thu hút hàng nghìn tỷ đồng và hàng triệu con bạc tham gia đánh bạc.
Điều tra bước đầu xác định tổng số tiền đánh bạc nạp qua các cổng thanh toán là 9.583,2 tỷ đồng.
Hệ lụy của vụ đánh bạc nghìn tỷ qua mạng là chính phủ yêu cầu dừng việc thanh toán.
Bằng thẻ cào đối với các dịch vụ nội dung số.
Sau khi nhà mạng thông báo tạm dừng thanh toán thẻ.
Các doanh nghiệp kinh doanh trong lĩnh vực nội dung số và game online cho biết.
Doanh thu của họ đã giảm từ 50 đến 60%, thậm chí có doanh nghiệp giảm đến 90%.
Trước vấn đề này, Bộ Thông tin và Truyền thông đã đề nghị Thủ tướng Chính phủ xem xét.
Cho phép sử dụng thẻ cào viễn thông để nạp tiền cho các dịch vụ nội dung số.
Nhằm phát triển các dịch vụ nội dung số theo quy định của pháp luật.
Thẻ cào viễn thông không phải là phương tiện thanh toán, càng không phải là trung gian thanh toán.
Bức tranh ICT Việt Nam 2018 cũng có nhiều gam màu sáng khi Vingroup bỗng nổi lên là một hiện tượng.
Khi dồn dập nhảy vào các lĩnh vực trong mảng ICT một cách thần tốc.
Chỉ sau đúng 6 tháng bắt tay vào dự án, ngày 14 tháng 12, Vingroup cho ra mắt 4 dòng điện thoại thông minh.
Thương hiệu Vsmart có giá từ 2.490.000 đồng cho đến 6.290.000 đồng.
Chưa dừng lại ở đó, Vingroup tuyên bố đầu tư 1.200 tỷ đồng xây nhà máy sản xuất thiết bị điện tử thông minh.
Như TV, smart home, thiết bị IoT để tạo ra các sản phẩm made in Việt Nam, made by Vingroup.
Chưa hết, Vingroup cũng đã thành lập cùng lúc 4 công ty con với tổng số vốn là 390 tỷ đồng.
Về an ninh mạng, giải pháp công nghệ, sản xuất phần mềm và du lịch.
Việc Vingroup nhảy vào mảng ICT được cho là luồng gió mới mạnh mẽ.
Kỳ vọng sẽ đem lại nhiều sản phẩm made in Việt Nam.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương đã trao quyết định của Bộ Chính trị.
Về việc phân công đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Mạnh Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Quân ủy Trung ương, Phó Bí thư Đảng ủy.
Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội.
Giữ chức quyền Bộ trưởng Thông tin và Truyền thông.
Bí thư Ban Cán sự Đảng Bộ Thông tin và Truyền thông, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Trên cương vị là người đứng đầu Bộ Thông tin và Truyền thông.
Bộ trưởng Nguyễn Mạnh Hùng muốn phát triển ngành viễn thông và công nghệ thông tin.
Để thay đổi thứ hạng của Việt Nam trên bản đồ ICT thế giới.
Bộ trưởng khẳng định 5G là cơ hội để Việt Nam có thể hiện thực hóa điều đó.
Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ tạo mọi điều kiện để phát triển 5G.
Từ ngày 16 tháng 11 năm 2018, Viettel, Vinaphone, Mobifone cung cấp dịch vụ.
Cho thuê bao trả sau được chuyển mạng giữ nguyên số.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2019, nhà mạng sẽ đồng loạt cung cấp dịch vụ chuyển mạng.
Cho cả thuê bao di động trả trước.
Dịch vụ chuyển mạng giữ nguyên số được triển khai đem lại nhiều lợi ích.
Cho thị trường viễn thông, doanh nghiệp viễn thông, thuê bao di động.
Và đáp ứng mục tiêu quản lý của cơ quan quản lý nhà nước.
Đối với doanh nghiệp viễn thông, đây là động lực cho doanh nghiệp di động.
Tăng cường năng lực cạnh tranh của mình bằng cách nâng cao chất lượng dịch vụ.
Chăm sóc khách hàng, nhất là các khách hàng lâu năm đã gắn bó với mình. Đây có thể coi là một.
Thuê bao trong bối cảnh thị trường viễn thông di động đang dần bão hòa. Trong khi đó, đối với thuê bao di động, chính sách này sẽ đem lại khả năng lựa chọn doanh nghiệp.
Cung cấp dịch vụ phù hợp với nhu cầu của mình trong khi vẫn giữ được số điện thoại.
Xóa bỏ rào cản phải thay số điện thoại mới, gây rắc rối trong công việc.
Và sinh hoạt của người sử dụng.
Trong năm 2018, Bộ Thông tin và Truyền thông đã yêu cầu các nhà mạng.
Phải ra soát lại và yêu cầu khách hàng phải bổ sung thông tin cá nhân của thuê bao nếu thiếu.
Nếu thuê bao không đăng ký lại sẽ phải dừng liên lạc.
thậm chí là các nhà mạng sẽ phải dừng liên lạc
Cắt hợp đồng và hạn chót cho việc đăng ký lại thông tin là ngày 24 tháng 4 năm 2020.
Để thực thi chính sách này, rất nhiều thuê bao trả trước phải đi đăng ký lại thông tin.
Khiến các cửa hàng điểm đăng ký của nhà mạng bị quá tải.
Đây là lần đầu tiên các nhà mạng phải trực cả đêm để cho thuê bao đăng ký lại thông tin cá nhân.
Ngày 18 tháng 12 năm 2018, Mobifone chính thức.
Chấm dứt dự án mua 95% cổ phần AVG, thu về hơn 8.775 tỷ đồng.
Theo kết luận của Thanh tra Chính phủ, trong quá trình thực hiện dự án đầu tư.
Mobifone, Bộ Thông tin và Truyền thông và các cơ quan có liên quan.
Đã để xảy ra những khuyết điểm vi phạm nghiêm trọng.
Thông báo kết luận thanh tra nêu rõ, đây là vụ việc kinh tế rất nghiêm trọng.
Thanh tra Chính phủ kiến nghị Thủ tướng Chính phủ giao cơ quan điều tra có thẩm quyền của Bộ Công an.
Tiếp nhận toàn bộ hồ sơ, tài liệu thanh tra dự án Tổng công ty Viễn thông Mobifone.
Mua 95% cổ phần AVG để xem xét, khởi tố điều tra, xử lý đúng người, đúng vi phạm và đúng pháp luật.
Ngày 28 tháng 8, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định thành lập Ủy ban Quốc gia về Chính phủ điện tử.
Ủy ban Quốc gia về Chính phủ điện tử có nhiệm vụ nghiên cứu đề xuất với Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Về chủ trương chiến lược.
Cơ chế chính sách, tạo môi trường pháp lý, thúc đẩy xây dựng phát triển chính phủ điện tử.
Hướng tới chính phủ số, nền kinh tế số và xã hội số, tạo thuận lợi cho việc triển khai cách mạng công nghiệp lần thứ tư tại Việt Nam.
Chương trình Chuyển động truyền thông của chúng tôi tuần này xin được tạm dừng tại đây.
Một lần nữa xin kính chúc quý vị và các bạn một năm 2019 an khang, thịnh vượng.